Nổi lên như một trào lưu.
Những màn khoe tiền lố lăng phản cảm xuất hiện tràn lan trên mạng xã hội.
Mục đích câu like, câu view.
Và nguy cơ có thể phải đối mặt với pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây thì trên mạng xã hội nổi lên trào lưu.
Khoe tiền lố bằng những clip với nhiều nội dung khác nhau.
Nhằm mục đích câu view, câu like.
Đáng chú ý là những người thực hiện clip này đã sử dụng đồng tiền quốc gia.
Để làm công cụ nhằm thu hút sự chú ý.
Dẫn tới sự khó chịu và bức xúc cho người xem.
Rõ ràng thì đây là những hiện tượng xã hội mang tính lệch chuẩn về đạo đức và văn hóa.
Và đã đến lúc cơ quan chức năng phải vào cuộc để xử lý mạnh tay hơn nữa những clip này.
Xuất hiện tràn lan trên mạng xã hội.
Nhất là với những người tham gia nền tảng TikTok.
Những clip khoe tiền lố không chỉ dừng lại ở những clip ngồi lên tiền.
Xài khắp tiền trên giường.
Lấy tiền làm chăn.
Hay cho vào tủ lạnh.
Rồi ném tiền từ cầu thang xuống.
Hay thậm chí là cho cả đất ăn tiền.
Dù nội dung truyền tải không có gì.
Nhưng những clip kiểu như thế này vẫn thu hút đến hàng nghìn lượt thả tim.
Thậm chí hàng triệu người xem.
Có lẽ cũng vì những chiếc tim ảo.
Mà khiến nhiều người tưởng rằng.
Mình đang được nổi tiếng.
Và đang gây được sự chú ý với nhiều người.
Ở trong cái kỷ nguyên của công nghệ số như thế này.
Chú ý nó cũng là một cái loại tiền tệ.
Và có rất là nhiều người thì có thể là.
Họ không phải là giàu có đến cái mức độ như vậy đâu.
Nhưng mà họ thực hiện những hành vi đấy.
Mục tiêu là muốn tìm kiếm cái sự chú ý của cộng đồng.
Và bây giờ cái sự chú ý đấy có thể là một cái khởi đầu.
để họ xây dựng một cái kênh cá nhân

Hoặc làm một cái công việc gì đó.
Cuối cùng cũng vẫn là kiếm tiền này.
Có rất là nhiều người được đánh giá.
Chỉ thông qua cái việc là họ có bao nhiêu tiền.
Tức là cái sự thành đạt hay thậm chí là giá trị.
Nhân cách phẩm chất người tốt.
Nó cũng phải đưa thể hiện cái người thành công.
Nó phải thể hiện qua cái số tiền mà kiếm được.
Một cái giá trị, một cái xã hội.
Mà coi trọng quá nhiều giá trị vật chất.
Khiến cho rất nhiều người chỉ coi tiền là trên hết.
Và họ có những hành động đấy để họ chứng tỏ bản thân mình.
Thu hút sự chú ý của người khác.
Nhưng mà cũng khiến.
Họ nghĩ rằng là với những cái hành động đấy.
Khiến cho họ trở nên là hấp dẫn hơn.
Và nếu mà ở khía cạnh đó thì đấy là những người mà.
Cảm giác trống rỗng gì đấy.
Họ cần phải sử dụng những hành động.
Ví dụ như khoe tiền, tung tiền ra.
Như là một cái cách thức để mà lấp đầy.
Cho cái cuộc sống mà họ đang cảm thấy là thiếu.
Đi những cái ý nghĩa.
Trong thời đại bùng nổ mạng xã hội hiện nay.
Việc khoe nhà, khoe tiền của, khoe tài sản.
Dường như là điều bình thường.
Và thậm chí có thể nói.
Đó là nhu cầu của nhiều người.
Và chủ yếu cho rằng.
Đó chỉ là những clip vui.
Để nhằm mục đích câu like, câu view.
Song trên thực tế.
Những clip khoe khoang này.
Cũng gây ra rất nhiều hệ lụy cho cuộc sống.
Không chỉ bị nghe chỉ trích từ cư dân mạng.
Mà cũng có thể tự đưa bản thân.
Vào tầm ngắm của đối tượng trộm cắp tài sản.
Hay thậm chí.
Có thể bị xử lý hình sự.
Theo quy định của pháp luật.
Cụ thể thì đối với cái quyết định.
Năm 2003 của Thủ tướng Chính phủ.
Quy định những hành vi bị cấm.
Quyết định cũng đã nêu rõ.
Hành vi như là hủy hoại.
Đồng tiền Việt Nam.
Thì đấy là những hành vi bị nghiêm cấm.
Và ngoài ra thì luật ngân hàng nhà nước.
Năm 2010 cũng đã quy định.
Hành vi mà hủy hoại đồng tiền trái pháp luật.
Chế tài để xử lý.
Hành vi mà hủy hoại tiền.
Được thể hiện rõ trong Nghị định số 88.
Xử lý vi phạm hành chính.
Trong cái lĩnh vực tiền tệ và ngân hàng.
Thì quy định.
Phạt số tiền từ 10 triệu.
Đến 15 triệu đồng.
Đối với những cái hành vi.
Hủy hoại đồng tiền trái pháp luật. Thế thì.
Đối với những hành vi.
Của một người mà.
Có những cái dấu hiệu.
Làm hư hỏng hoặc làm mất giá trị.
Hoặc là làm hủy hoại.
Cái đồng tiền Việt Nam.
Có thể bị xử lý hành chính.
Hoặc thậm chí là bị xử lý hình sự.
Tùy thuộc vào cái tính chất, mức độ.
Của hành vi của một người nào đó.
Chúng ta cứ sử dụng.
Những cái hành vi thái độ.
Mà nó thiên về đối xử với tiền bạc.
Giống như là một cái gì đó.
Mà nó là mục tiêu của cuộc sống.
Thì càng ngày chúng ta càng trở nên là sống vật chất hơn.
Chúng ta bớt coi trọng.
Những cái thuộc về yếu tố con người.
Đấy là cảm xúc hay là nội tâm.
Chúng ta không còn trân trọng những cái giá trị đấy nữa.
Thì thực sự là sớm rồi muộn.
Anh cũng có thể có.
Những cái hành vi lệch chuẩn.
Để hướng đến những cái giá trị vật chất đấy.
Tiền bạc bây giờ.
Có thể khiến cho chúng ta.
Có thể là vi phạm pháp luật.
Và tiền bạc cũng sẽ gây ra cái áp lực.
Khiến cho chúng ta căng thẳng về mặt.
Tâm thần và sống không hạnh phúc.
Trên thực tế.
Việc xử lý những hành vi.
Làm clip lố để khoe bản thân.
Hay gây sự chú ý là có.
Tuy nhiên vẫn chưa nhiều và phổ biến.
Những hành động tưởng chừng.
Vô thưởng vô phạt như thế này.
Lại có thể vi phạm pháp luật.
Và điều này thì không phải ai cũng nhận thức được.
Đối với những cái hành vi.
Mà vi phạm quy định.
Pháp luật liên quan đến tiền tệ.
Thì đều đã có những cái chế tài.
Xử lý rất đầy đủ.
Nhưng tuy nhiên thì gần đây thì.
Một bộ phận thanh niên.
Với cái mục đích là câu view.
Nhằm để tăng tương tác.
Hoặc để mà khoe tiền một cách phản cảm.
Thì cũng đã sử dụng cái đồng tiền.
Nhằm để thể hiện.
Cái sự giàu có của mình.
Hoặc với những cái mục đích động cơ khác nhau.
Để nhằm tạo sự chú ý.
Tăng tương tác cho mình.
Và có thể họ không hiểu biết hết.
Quy định của pháp luật.
Nên vẫn có những cái hành vi như vậy.
Và trong trường hợp này thì những hành vi đó.
Thì cần bị phát hiện.
Và xử lý kịp thời.
Để đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Thưa quý vị, lệch chuẩn với các giá trị nhân văn.
Giá trị đạo đức.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến trạng thái tâm lý xã hội.
Là những vấn đề dễ dàng nhận thấy.
Từ trào lưu khoe tiền trên các nền tảng mạng xã hội.
Trong thời gian qua.
Thiếu hiểu biết về pháp luật.
Trách nhiệm và hành vi của bản thân.
Sẽ gây nên những hệ quả không chỉ đối với bản thân.
Mà còn đối với cộng đồng.
Và nhất là đối với thế hệ trẻ.
Bản thân những cái người trẻ cần phải hiểu được đúng đắn là.
Mục tiêu cuối cùng của cuộc đời của họ là gì?
Mục tiêu cuối cùng.
Trong cái cuộc đời của chúng ta.
Lại không phải là tiền bạc.
Mà nó là hạnh phúc cơ.
Chúng ta mong muốn, chúng ta mong cầu cho người khác.
Là mong cầu người khác hạnh phúc thôi.
Chúng ta cũng mong muốn là chúng ta hạnh phúc cơ.
Và đã có rất.
Nhiều cái nghiên cứu họ chỉ ra rằng là.
Hạnh phúc và tiền bạc.
Nó không tỷ lệ thuận với nhau.
Tiền bạc nó đi đến.
Một cái mức độ nào đấy khi mà chúng ta có thể.
Thỏa mãn được các cái nhu cầu của cuộc sống.
Cơ bản rồi thì tiền bạc nó cứ.
Càng tăng lên thì nó chỉ càng làm cho.
Chúng ta bớt hạnh phúc, tức là chúng ta đau đầu hơn.
Chúng ta sẽ là cái.
Đối tượng bị người khác.
Có thể là lợi dụng, lừa đảo, tấn công.
Hoặc là cướp bóc, trộm cắp.
Tức là tiền.
Nó càng tăng.
Thu nhập của mọi người.
Càng ngày càng nhiều nhưng mà mức độ.
Căng thẳng của chúng ta cũng càng ngày càng lớn.
Và vì vậy cho nên là.
Những cái hành động đánh giá nhân cách người khác.
Thông qua vật chất hay là.
Ví dụ như là những cái hành động.
Thể hiện là tự mãn.
Cao ngạo mình là cái người có tiền.
Nó lại là phản ánh cái mức độ hàm dưỡng.
Về văn hóa hoặc là các cái mức.
Những cái giá trị mà bạn.
Đã hình thành được trong cái quá trình.
Phát triển của chúng ta nó không chắc.
Và thậm chí là.
Những cái hành động mà cái kiểu khoe tiền đấy.
Nó còn thể hiện là nhân cách của bạn.
Nó đang bị thiếu hụt, bị trống rỗng.
Ở một cái chỗ nào đấy. Cho nên là chúng ta.
Đành phải cái dùng gọi là tiền bạc.
Để khỏa lấp vào cái chỗ trống đấy.
Đến đây, chương trình An ninh với cuộc sống.
Của chúng tôi xin phép được khép lại.
Và xin hẹn gặp lại vào khung giờ này.
hẹn gặp lại